Để bảo đảm cho các phương tiện lưu thông được an toàn vào mùa mưa lũ, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã triển khai nhiều biện pháp phối hợp với các ngành chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, cứu nạn cứu hộ trên biển, nhất là khi có mưa to gió lớn nhằm hạn chế thiệt hại, đặc biệt là thiệt hại về người.
Vàm Nao là một trong những ngã ba sông rộng lớn nhất trên nhánh sông Hậu thuộc dòng Mekong chảy qua tỉnh An Giang, nơi tiếp giáp thủy phận của ba huyện là Phú Tân, Chợ Mới và Châu Phú, tỉnh An Giang.
Dòng sông vốn rộng lớn, nay lũ về, nước dâng cao lại càng mênh mông hơn. Dòng nước trên sông chảy đi nhiều hướng nên nơi đây có những điểm nước xoáy rất mạnh, nguy hiểm và nó càng dữ dội khi lũ đổ về.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, trực tiếp tuyên truyền.
Tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, mà trọng tâm là đối tượng là trực tiếp tham gia giao thông nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa lũ.
Ngay từ khi mùa lũ mới bắt đầu, cảnh sát đường thủy Vàm Nao thường xuyên tổ chức họp bàn để đưa ra nhiều giải pháp giảm thiểu thiệt hại, tiếp tục củng cố nâng cao chất lượng ba đội cứu nạn cứu hộ trên sông đã được thành lập từ những năm trước.
Đội cứu hộ Vàm Nao tôi.
Là 17 thành viên, chúng tôi hoạt động là tự nguyện và sắm là đủ phương tiện hết, ống phao, áo phao, dây phao, đèn, giỏ chúng tôi là trang bị là đầy đủ hết.
Anh em tôi cái mùa nước nổi thì năm nay nó thấy là quá lớn đi, mới cho anh em trực là ngày đêm.
Hiện nay nước lũ dâng cao, dòng chảy trên sông sẽ có nhiều thay đổi.
Vì vậy, cùng với nỗ lực của ngành chức năng thì những người tham gia.
Lưu thông cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác cũng như tuân thủ các quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Đó là cách tốt nhất để bảo vệ mình và cho mọi người khi tham gia giao thông trong mùa mưa lũ.